Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị xúc tiến kết nối du lịch giữa hai địa phương.
Hội nghị là cơ hội giới thiệu hình ảnh quê hương, con người, các sản phẩm du lịch đặc trưng của tỉnh Ninh Bình tới thị trường miền núi phía Bắc, đồng thời tăng cường hợp tác giữa các địa phương.
Doanh nghiệp đã đưa ra nhiều kiến nghị giải pháp với hai tỉnh Ninh Bình và Lào Cai để thu hút du khách, góp phần phục hồi sau đại dịch COVID-19.
Trên cơ sở đó, lãnh đạo các địa phương sẽ tạo điều kiện thuận lợi để thúc đẩy du lịch giữa hai tỉnh và khu vực.